những cái điểm chốt người dân người dân nói chung thì khá là khá là khá là kỳ

trong khi các chiếc xe công an đang tập trung quân số đeo truy tìm tung tích của đối tượng

căng trởi giao thông phân tán lực lượng vì một phần phải đảm bảo an toàn cho chính những người hiếu kỳ
dự luận thì rất không mang nhưng mà thực tế thì khu vực bây giờ thì an ninh rất tốt
lực lượng công an rất nhiều nên là không có lo ngại gì cái bằng ngoài hết
chúng tôi hay lo mong sau cơ quan rất sớm hỏi cho dân địa phương ở đây
người ta an tâm sống đi lại làm ăn người ta không có lo sợ

cho đẳng để chính quyền địa phương và nhà nước với lại dân địa phương người ta cũng cho ổn định đi
Quá trình lực lượng công an vây bắt.
trong khi đối tượng tuấn khỉ chưa bị bắt
thì chính quyền xã trung an phải huy động lực lượng để giải tán đám đông
xử lý đội ngũ youtuber tìm đến hiện trường để câu view với những giá trị ảo thậm chí là kiếm tiền

Phải đảm bảo an toàn cho chính những người hiếu kỳ.

Là thấy tội nghiệp lắm á. Trời đất ơi, cũng cầu mong sao.
Cho sớm giải quyết cho xong cái vụ này.

Đối tượng đang bị vây bắt là kẻ cực kỳ nguy hiểm.
Do có vũ khí và rất manh động.
Việc người dân tụ tập đông người tại hiện trường là rất không nên.
Vì có thể bị trúng đạn lạc hay bị bắt làm con tin.
Sự hiếu kỳ xét trong một chừng mực nào đó không phải là xấu.
Tuy nhiên điều gì cũng cần phải có giới hạn nhất định.
Trong tuần vừa qua, lực lượng chức năng cũng đã.

Nhiều chủ tài khoản Facebook do đăng tải những thông tin không chính thống.
Sai sự thật về dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona gây ra.
Và những người thông tin sai lệch từ quá trình vây bắt đối tượng Tuấn Khỉ.
Luật an ninh mạng điều 8 điểm D cấm hành vi thông tin sai sự thật gây hoang mang.
Trong nhân dân, gây thiệt hại cho các hoạt động kinh tế xã hội.
Gây khó khăn cho hoạt động của cơ quan nhà nước hoặc người thi hành công vụ.
Xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân khác.
Ở vụ vây bắt Tuấn Khỉ, nhiều người livestream kiếm view bất chấp hậu quả.
Có thể gây nhiễu loạn thông tin, gây khó khăn cho những người thi hành công vụ.
Gần đây cũng nổi lên nhiều vụ người nổi tiếng chia sẻ phát tán thông tin thiếu căn cứ.
Sai sự thật về dịch bệnh corona.
Chỉ nghe lời đồn, thậm chí tự bịa đặt thông tin để phát tán, gieo rắc hoang mang dư luận.
Việc thông tin sai sự thật, thông tin không kiểm chứng gây hậu quả nghiêm trọng.
Nó không chỉ ảnh hưởng trực tiếp.
Đến cuộc đời sống xã hội và nó còn làm ảnh hưởng đến.
Cái kinh tế rồi chính trị của địa bàn thành phố.
Và đây là một trong những hành vi mà chúng tôi đang tập trung để đấu tranh.
Tập trung để xử lý và siết chặt quản lý nhà nước trong thời gian sắp tới.
Chúng ta cùng nhìn nhận lại và cũng có cái đánh giá một cách khách quan.
Khi lựa chọn thông tin, bình chọn, bình luận.
Và chia sẻ thông tin trên mạng xã hội.
Vi phạm cái nghị định 174 thì chúng tôi có thể xử phạt hành chính được.
Và đặc biệt là vi phạm của luật an ninh mạng 2018 thì chúng tôi sẽ xử lý rất nghiêm minh.
Với tâm lý hiếu kỳ của người dân hiện nay thì những thông tin giật gân.
Sự kiện thời sự nóng hổi sẽ khiến nhiều người tập trung theo dõi.
Ngay cả trên không gian mạng, các tài khoản nổi tiếng cũng đã thu hút hàng trăm ngàn người bình luận.
Do đó, việc xứ phạt nặng các hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin sai sự thật sẽ là cách kiểm soát.
Tin giả, lập lại trật tự thông tin mạng.
Luật quy định, thông tin giả mạo sai sự thật trên mạng có thể bị phạt từ 10 đến 20 triệu đồng.
Thông tin gây hoang mang dư luận, cản trở người thi hành công vụ có thể bị xử lý hình sự.
Tâm lý đám đông, sự hiếu kỳ của người dân thời gian qua đã gây khó khăn không ít cho lực lượng chức năng.
Đang làm nhiệm vụ tại hiện trường.
Nhiều người đã bất chấp nguy hiểm chỉ để thỏa mãn thông tin cá nhân hoặc đăng tải hình ảnh.
Liên quan đến tình trạng này, truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ Bùi Hồng Quân.
Chuyên gia tâm lý Học viện Cán bộ Tp Hcm.
Xin chào và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ạ.
Xin ông đánh giá như thế nào về cái tình trạng mà người dân mình thường rất là hay hiếu kỳ mà tụ tập lại những cái địa điểm?
Xảy ra những sự cố nguy hiểm để mà theo dõi hiện nay mà gây cản trở cho lực lượng chức năng.
Cũng như là gây nguy hiểm cho chính bản thân họ.
Chúng ta thấy rằng là gần đây có một số những trường hợp mà người dân thể hiện cái sự tò mò và hiếu kỳ.
Một cái sự việc nào nó xảy ra.
Và quả thật đây là một cái hiện tượng tâm lý mà nó liên quan đến tâm lý đám đông.
Bởi vì khi mà một cái điều gì đó xảy ra thì thường tâm lý con người là tò mò.
Nhưng mà cái sự tò mò nó cần có giới hạn.
Còn tuy nhiên trong trường hợp này chúng ta sẽ thấy rằng là cái sự tò mò của người dân đó.
Nó đã vượt đến cái mức là họ đã quên đi cái việc là an toàn.
Họ quên đi luôn cái việc là cái sự tò mò của mình có ảnh hưởng đến người khác.
Và đặc biệt là ảnh hưởng đến cái việc là thực thi của các lực lượng chức năng hay không.
Và rõ ràng cái yếu tố tâm lý từ những cá nhân tò mò thì nó lại làm ảnh hưởng đến những người khác.
Và khi mà có nhiều người như vậy đó thì lại càng tạo một cái hiệu ứng tâm lý đám đông.
Lại càng làm cho những người khác họ sẽ đến, họ tập trung và họ sẽ theo dõi nhiều hơn.
Và đây là một cái hiện tượng tâm lý xuất phát từ cá nhân, nhưng mà cuối cùng thì nó lại là mang tính tâm lý tập thể và tâm lý đám đông.
Và chắc chắn rằng là cái điều này thì chúng ta cần phải lưu ý, bởi vì nó sẽ ảnh hưởng đến chính bản thân người dân.
Tại vì chúng ta không biết được trong những trường hợp như vậy.
Có những cái nguy hiểm.
Hoặc là có những cái nguy cơ xảy ra.
Và điều này lại đồng nghĩa với việc là các cơ quan chức năng.
Không chỉ tập trung giải quyết cái vụ việc mà nó đang xảy ra.
Mà là còn lại phải phân tán về cái thời gian cũng như là lực lượng.
Cho cái việc là tuyên truyền để giúp cho người dân nhận thức được cái an toàn và cái giới hạn.
Cũng như là cái hành lang về cái sự tò mò như thế nào.
Để có thể là vừa đảm bảo cái nhiệm vụ đề ra.
Cũng như là đảm bảo giữ gìn sự an toàn, sự trật tự cho người dân và cái khu vực mà xảy ra cái vụ việc đó.
Còn về việc các youtuber hay là những người dân mà livestream những cái sự cố đó lên.
Để mà câu like, câu view thì ông đánh giá cái việc này nó ảnh hưởng như thế nào đến cái cộng đồng ạ?
Dưới sự tác động của công nghệ và trực tiếp là internet, và bây giờ có một số YouTuber.
Với cái mục đích đó là làm sao để có lượng người xem và lượng người like nhiều nhất có thể.
Bởi vì họ đang thực hiện những cái mục đích cá nhân của họ.
Nhưng vô hình chung điều này nó lại tạo một cái sự phát tán và ảnh hưởng rất nhiều.
bởi vì công nghệ nó có sự lan tỏa
bởi vì công nghệ nó có sự lan tỏa
Đến tất cả mọi con người trên nhân loại này.
Và rõ ràng là vì cái tâm lý của cái việc là bản thân cá nhân sẽ đạt được cái điều gì đó.
Họ bất chấp cái sự nguy hiểm của bản thân họ và nó vô hình chung lại kéo theo người dân.
Làm kích thích cái trí tò mò của người dân và làm cho người dân đến càng đông hơn.
Và điều này chúng ta sẽ cần phải tác động đến bản thân những cái người mà họ đang sử dụng công nghệ.
Như một công cụ để phục vụ cho mục đích cá nhân của họ.
Mình cần phải ý thức một cách rất là rõ ràng, đó là mục đích cá nhân mình cần tôn trọng.
Nhưng mà làm thế nào để ảnh hưởng một cách tích cực đến người khác.
Và đặc biệt là ảnh hưởng đến cộng đồng.
Không thể vì cái yếu tố cá nhân, vì mục đích kiếm tiền mà mình lại khai thác.
Và mình tác động vào cái sự tò mò của người khác và kéo theo cái việc là bản thân mình nguy hiểm.
Rồi cũng sẽ ảnh hưởng đến những người khác, làm cho họ cũng nguy hiểm theo.
Và cái này nó lại không chỉ thuộc về cái hành vi mà chúng ta cần xét đến cái phạm trù của ý thức đạo đức.
Cũng như là cái tính cộng đồng của mỗi người.
Nhất là đối với những nhân vật mà thường xuyên sử dụng công nghệ để ảnh hưởng đến những người khác.
Để có sự tác động tới người khác.
Như vậy thời gian tới, lực lượng chức năng cần phải có những cái giải pháp như thế nào?
Để mà ngăn chặn cái tính hiếu kỳ của người dân, để mà bảo vệ chính người dân.
Cũng như là bảo vệ lực lượng, cũng như là giúp lực lượng chức năng mà trong quá trình làm việc.
Nó không bị cản trở hơn ạ.
Đây là một bài toán về nhận thức và chắc chắn rằng là chúng ta cần những cái khoảng thời gian nhất định.
Điều đầu tiên là các cơ quan chức năng mà cụ thể là chính quyền địa phương nơi xảy ra các cái sự việc đó.
Chúng ta cần có những cái sự tác động tuyên truyền đến nhận thức của người dân.
Để người dân hiểu được rằng là.
Cơ quan chức năng đang thực thi nhiệm vụ và cái sự tò mò, sự hiếu kỳ đó.
Nó có thể dẫn đến những cái hệ lụy một cách rất là tiêu cực.
Và thậm chí là ảnh hưởng đến cả tính mạng của họ luôn.
Và các cái cơ quan truyền thông chức năng cũng là một cái lực lượng rất là quan trọng.
Để gửi thông điệp đến người dân rằng.
Hãy giữ gìn cái sự tò mò của mình ở một cái ranh giới của sự an toàn.
Bởi vì trong những cái trường hợp mà nó xảy ra các cái vấn đề gì đó.
Thì chúng ta sẽ không thể lường trước được.
Và hãy đầu tiên là phải bảo vệ tính mạng của mình.
Bảo vệ sự an toàn của mình.
Đặt cái điều đó lên trên đầu tiên.
Rồi mình hẵng quan tâm đến cái sự tò mò của cá nhân.
Và cái bài toán nhận thức này nó cũng phải đi đôi với những cái chế định.
Hoặc là chế tài về mặt pháp luật.
Để chúng ta có những cái cơ chế xử lý một cách rất là kiên quyết.
Và thậm chí có thể là xử lý một cách rất là nặng.
Đối với những cái trường hợp họ vì cái sự tò mò.
Nhưng lại cản trở sự thi hành nhiệm vụ của các cơ quan chức năng.
Nếu như với một số những trường hợp bị xử lý như vậy một cách rất là kiên quyết.
Thì nó lại sẽ có tác động lan tỏa để làm cho những người dân khác trong cộng đồng.
Mỗi khi họ có mong muốn thỏa cái trí tò mò của mình đó.
Thì họ cũng cần phải có những cái ranh giới để họ biết rằng là.
Đó là một cái sự vi phạm và đó là một cái sự là nguy hiểm cho chính mình.
Cho người thân của mình và các thành viên ở cộng đồng nữa.
Cùng với sự tác động của các cơ quan chức năng.
Thì bản thân mỗi người dân chúng ta cũng cần phải tác động.
Để cho mỗi một người cần tự ý thức và tự bảo vệ mình.
Trong những trường hợp nào là nên.
Trong những trường hợp nào là không nên.
Bởi vì người dân đều là những người trưởng thành rồi.
Và hơn hết, hãy tự ý thức và tự quyết định cái hành động của mình.
Để làm sao không ảnh hưởng đến bản thân cũng như là gia đình của mình.
Hy vọng rằng với ba cái sự tác động như vậy.
Thì trong những thời gian sắp tới, khi có một cái sự việc xảy ra.
Thì mỗi người dân sẽ chủ động ý thức và sẽ điều chỉnh cái hành vi của mình.
Làm sao cho tích cực nhất.
Đồng thời với sự tác động của chính quyền địa phương.
Cũng như là các cơ quan truyền thông.
Chúng ta tin rằng cái tình trạng này nó sẽ sớm được giải quyết.
Trong thời gian tốt nhất.
Trong thời gian sớm nhất.
Bởi vì điều này nó bảo vệ an toàn cho người dân.
Và cũng giúp cho các cơ quan chức năng thực thi nhiệm vụ.
Một cách hiệu quả hơn và nhanh hơn.
Xin chào và cảm ơn ông đã tham gia chương trình.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 với câu chuyện Chủ nhật xin được tạm dừng.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Thu Thúy xin mời quý vị và các bạn quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục bản tin an ninh 20.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
bộ y tế thái lan kêu gọi quý vị và các bạn
Người dân tham gia hiến máu nhằm cứu hơn 40 người bị thương.
Trong vụ xả súng tại trung tâm thương mại.
Giá cả thực phẩm đang leo thang.
Khi những thông tin về dịch corona bắt đầu xuất hiện.
tiếp theo chương trình mời quý vị và các bạn
Cùng điểm qua một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần vừa qua. Sáng ngày 3.
Tháng 2, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Do Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an xin hứa tiếp tục phát huy truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Tận trung với Đảng, tận hiếu với dân, xứng đáng với sự tin tưởng của Đảng, Nhà nước.
Trên lĩnh vực bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Đã đến đặt vòng hoa và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Cục Truyền thông Công an Nhân dân phải làm tốt nhiệm vụ thông tin tuyên truyền trong năm 2020.
Một năm diễn ra nhiều sự kiện, hoạt động lớn của Đảng, Nhà nước và lực lượng công an nhân dân.
Đây là yêu cầu được đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh tại buổi làm việc với Đảng ủy.
Lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân vừa diễn ra tại Hà Nội.
Thứ trưởng lưu ý đội ngũ phóng viên báo chí cần chủ động hơn nữa trong đấu tranh với những luận điệu sai trái.
Xuyên tạc về vấn đề nhân quyền, phòng chống dịch bệnh nCoV, chủ động tuyên truyền về những tấm gương.
Cán bộ chiến sĩ công an hy sinh, bị thương trong khi làm nhiệm vụ.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân khẩn trương nhanh chóng xây dựng bộ tiêu chí quy định về tiêu chuẩn chức danh.
Đối với cán bộ công tác trong lĩnh vực báo chí xuất bản mang tính chất đặc thù, đặc trưng của lực lượng công an.
Để mỗi phóng viên, biên tập viên có thể nhìn vào đó tự soi, tự sửa, nhanh chóng rà soát, hoàn thiện.
Đề án quy hoạch báo chí trong Công an Nhân dân.
Sáng 6 tháng 2 tại Hà Nội, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của Bộ Công an đã tổ chức cuộc họp khẩn.
Nhằm nắm bắt tình hình công tác phòng chống ứng phó với dịch ncov trong lực lượng công an nhân dân hiện nay.
Phát biểu tại cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của Bộ Công an.
Yêu cầu trong thời gian tới, các đơn vị liên quan và công an các đơn vị địa phương cần trang bị đầy đủ phương tiện.
Trang thiết bị cần thiết phòng chống dịch, có dự phòng cho những tình huống phức tạp hơn, ưu tiên những nơi tiếp xúc trực tiếp.
Có nguy cơ lây nhiễm cao, tăng cường công tác vệ sinh phòng dịch tại các đơn vị doanh trại, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để người dân và cán bộ chiến sĩ hiểu cách phòng chống dịch, không hoang mang bị động, báo cáo đầy đủ kịp thời thông tin.
Phòng chống dịch về ban chỉ đạo của Bộ. Song song với đó, đảm bảo hoàn thành tốt các mặt công tác công an, giữ gìn ổn định an ninh chính trị của đất nước.
Sáng 6 tháng 2, phát biểu tại hội nghị tổng kết công tác năm 2019, triển khai công tác năm 2020 của Văn phòng Bộ Công an.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu, trong điều kiện triển khai mô hình tổ chức bộ máy mới.
Văn phòng phải tiếp tục tăng cường công tác phối hợp, kết nối với các bộ ban ngành có liên quan để trao đổi thông tin, thống nhất phân tích.
Đánh giá, dự báo tình hình, đề xuất các chủ trương chiến lược trong lĩnh vực bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Tập trung tham mưu với lãnh đạo bộ, chỉ đạo đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước trong năm 2020.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng lưu ý, văn phòng phải đặc biệt chú trọng đẩy mạnh cải cách hành chính, đổi mới phương pháp làm việc.
Chuyên nghiệp hóa các khâu công tác tham mưu, coi trọng công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ, nhận thức rõ yêu cầu trách nhiệm, sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị, trong những năm qua, công tác phát triển đảng tại các đảo thuộc quần đảo Trường Sa được coi là nhiệm vụ trọng tâm.
Việc sàng lọc, lựa chọn quần chúng bổ sung cho Đảng hết sức chặt chẽ nên việc phát triển Đảng ở nơi đảo xa vừa đủ chỉ tiêu, vừa đảm bảo chất lượng.
Và từ đó tạo động lực để cán bộ chiến sĩ thi đua hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.
Thành quả của chiến sĩ Đỗ Trình Tuế sau hơn một năm nỗ lực phấn đấu và rèn luyện tốt. Được kết nạp Đảng ở nơi đảo xa, đối với người lính trẻ như Trình Tuế là điều vinh dự và tự hào.
Là nguồn động lực để hoàn thành tốt nhiệm vụ thiêng liêng và vững chắc tay súng bảo vệ biển đảo quê hương.
Quá trình cố gắng thì em cảm thấy rất là vinh dự cho bản thân được góp sức nhỏ nhoi của mình để xây dựng một tổ chức.
Đảng thật sự vững mạnh, sẽ góp phần xây dựng đất nước ngày càng vững mạnh, và đó là niềm tự hào của bản thân và gia đình.
Những năm qua, công tác phát triển đảng viên được coi là một trong những nhiệm vụ trọng tâm tại các đảo.
Vấn đề sàng lọc nguồn phát triển Đảng ngay từ trong đất liền sẽ gặp nhiều thuận lợi vì đội ngũ có chất lượng cao.
Khi đã được tuyển chọn, đạt đủ tiêu chuẩn về chính trị, năng lực, trình độ và sức khỏe.
Và khi ra đảo thực hiện nhiệm vụ sẽ tiếp tục được theo dõi và sàng lọc thông qua đoàn thanh niên.
Và đưa vào kế hoạch phát triển đảng của tri bộ.
Hàng năm, hàng quý sẽ rà soát, bổ sung những đồng chí phấn đấu tốt vào công tác bồi dưỡng, phát triển Đảng.
Các đồng chí mà đã được tạo nguồn và được bồi dưỡng lý luận chính trị và được thử thách qua thực tiễn.
Mà đủ độ chín thì chúng tôi mới quyết định kết nạp.
Không vì số lượng, không vì chỉ tiêu mà xem nhẹ cái chất lượng, tiêu chuẩn để kết nạp đảng viên.
Do vậy những đồng chí nào mà được kết nạp Đảng đều hoàn toàn là những đồng chí xuất sắc, xứng đáng.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ có một điều kiện bắt buộc đó là phải có đạt được một cái khen thưởng trong năm.
Thì mới được kết nạp vào Đảng.
Ở nơi đảo xa, cán bộ chiến sĩ hoạt động trong môi trường khắc nghiệt.
Nên đòi hỏi yêu cầu khắt khe hơn so với trong đất liền.
Chỉ tiêu phát triển đảng viên tại Trường Sa mỗi năm từ 65 đến 70 đảng viên.
Riêng năm 2019, có 74 quần chúng ưu tú được kết nạp Đảng.
Cho thấy việc sàng lọc lựa chọn hết sức chặt chẽ, vừa đảm bảo chỉ tiêu, vừa đảm bảo chất lượng.
Qua đó đã tạo hiệu ứng tốt trong rèn luyện phấn đấu, nâng cao chất lượng trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Hàng năm thì chúng tôi lựa chọn được từ 10 đến 12 đảng viên để kết nạp vào Đảng.
Những đồng chí được kết nạp vào Đảng thì luôn luôn được sự dìu dắt giúp đỡ của đảng viên chính thức.
Rồi những đồng chí đảng viên có cái dìu dắt quần chúng, giúp đỡ quần chúng.
Để trở thành người đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam.
Được tôi luyện nơi đầu sóng ngọn gió, được thử thách để được đứng trong hàng ngũ của Đảng.
Các đảng viên mới đã và đang phát huy tốt vai trò, nhiệm vụ của mình.
Tất cả vì chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.